Một đường dây cá độ bóng đá với giao dịch một tuần trên 14 tỷ đồng vừa bị công an thị xã Buôn Hồ, công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với phòng an ninh mạng công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc quy mô lớn, hoạt động rất tinh vi trong thời gian diễn ra giải bóng đá Euro.
Sau một thời gian xác lập chuyên án, Công an thị xã Buôn Hồ phối hợp với Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện, bắt xử lý một đường dây cá độ bóng đá, hoạt động rất tinh vi.
Có sự liên kết giữa nhiều đối tượng ở nhiều địa phương, số tiền giao dịch hàng ngày lên tới 2 tỷ đồng.
Một đối tượng chính đã lấy một trang mạng cấp độ master về rồi chia ra thành các trang tổng, rồi phân ra là nhiều trang máy để đánh bạc cá độ với các con bạc.
Mỗi điểm thì đối tượng sẽ giao cho các máy từ 20.000 đến 100.000 một điểm.
Các đối tượng tổ chức cái hoạt động phạm tội cũng rất là có quy mô.
Đường dây cá độ bóng đá trên do đối tượng Vũ Văn Trinh, sinh năm 1967, trú ở phường Thiện An, thị xã Buôn Hồ cầm đầu.
Qua quá trình theo dõi, lực lượng công an đã bắt quả tang Trinh và Nguyễn Duy Vọ, sinh năm 1969, trú ở phường Thiện An, đang tiến hành nhận tiền giao dịch cá độ bóng đá với nhau.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét 15 địa điểm trung gian cá độ bóng đá ở nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Và làm việc với các đối tượng liên quan.
Qua khám xét, thu giữ nhiều điện thoại di động, máy vi tính, 300 triệu đồng tiền mặt và nhiều tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc của đối tượng.
Quá trình điều tra, bước đầu đối tượng Trinh khai nhận quản lý tài khoản máy chủ cá độ bóng đá trên mạng internet.
Trong đó, số tiền cá độ trung bình mỗi ngày khoảng hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, các đối tượng tự cá cược không thông qua mạng trung bình mỗi ngày khoảng hơn 500 triệu đồng.
Các đối tượng trong đường dây trên được phân công, phân cấp cụ thể.
Phân chia nhiệm vụ cho từng thành viên trong đường dây, tổ chức chặt chẽ.
Và phải là người có uy tín, tin cậy bảo lãnh thì người chơi mới có thể tham gia cá độ. Tôi có tìm hiểu trên mạng thì có thấy là những cái trang người ta quảng cáo là cho thuê tổng bóng đá. Thì tôi có vào tìm hiểu. Thì qua tìm hiểu thì tôi có liên lạc được với anh Tâm. Thì tôi không biết anh ấy ở đâu. Thì anh ấy cho thuê cái trang tổng cá cược bóng đá.
Qua quá trình thỏa thuận là tôi có mua anh ấy một cái trang tổng bóng đá.
Khi hai bên thỏa thuận nên là chia ra những trang con.
Phương thức giao dịch của chúng tôi là khi kết thúc ngày hôm sau thì thắng thua gì.
Thì hai bên liên lạc điện thoại với nhau và trả tiền mặt cho nhau.
Hiện vụ việc đang được phòng công an thị xã Buôn Hồ tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.